Bệnh viện Nhi đồng thành phố cho biết vừa tiếp nhận cấp cứu bé gái 5 tuổi bị mất một bàn tay sau khi nhặt pháo chơi.
Theo đó, bệnh nhi nhập viện trong tình trạng bàn tay trái bị dập nát, vùng mạng bụng trái tổn thương mô mềm.
Đùi phải tổn thương phỏng cháy đen khoảng 3 x 2 cm.
Ngay lập tức, bệnh nhi được cấp cứu cắt lọc vết thương vùng mạng bụng trái, đùi phải.
Riêng vết thương bàn tay trái vỡ nát, không thể khâu nối nên được làm mỏm cục.
Bé được sử dụng thuốc giảm đau, kháng sinh.
Được biết, pháo do nhà hàng xóm đốt pháo hoa chơi Tết rơi vào sân nhà, vô tình bé nhặt chơi thì phát nổ.
Thời gian vừa qua, các bệnh viện cũng liên tục ghi nhận nhiều trường hợp trẻ bị tai nạn do pháo nổ.
Theo Bộ Y tế, trong 4 ngày nghỉ Tết, từ 29 đến mùng 3 âm lịch đã ghi nhận hơn 500 trường hợp khám.
Cấp cứu do pháo nổ, nhiều hơn 134 ca so với cùng kỳ Tết Quý Mão 2022.
Trở lại với phần tin trong nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Nguyễn Hoàng Hưng sinh năm 1984, trú tại phường 8 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi xúc phạm quốc kỳ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2 năm 2024, đối tượng Hưng đi từ tỉnh Bình Dương về thành phố Vĩnh Long để ăn Tết.
Đến khoảng 22 h ngày 14 tháng 2, Hưng đi đến đường 3 tháng 2, phường 1, thành phố Vĩnh Long.
Rồi dùng tay kéo ngã một cột cờ có gắn quốc kỳ và kéo rách một lá quốc kỳ.
Chưa dừng lại, đối tượng này đã mang lá quốc kỳ bị kéo rách đi đến đường Ngô Quyền, phường 2 thành phố Vĩnh Long, dùng bật lửa đốt cháy hoàn toàn.
Sau khi đốt xong, Hưng tiếp tục đến căn nhà gần đó kéo rách một lá quốc kỳ khác và cũng dùng bật lửa đốt tại chỗ.
Trong lúc thực hiện hành vi đã bị công an thành phố Vĩnh Long bắt quả tang và Hưng là đối tượng từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản và hiện chưa xóa án tích.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam ông Lê Phước Nhàn là giám đốc văn phòng đăng ký đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hậu Giang để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng ngày thì cơ quan an ninh điều tra cũng khám xét nơi ở, nơi làm việc bị can Nhàn.
Theo hồ sơ vụ án, công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Liêm, công ty Hà Liêm có địa chỉ tại thành phố Cần Thơ trúng đấu giá quyền sử dụng đất, phần đất thuộc quỹ đất còn lại.
Tại dự án khu dân cư hai bên đường Tây sông Hậu, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang với tổng diện tích là 3.500 m2, loại đất thương mại dịch vụ, thời hạn sử dụng 50 năm, số tiền đấu giá là 8,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi được giao đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, công ty Hà Liêm không triển khai xây dựng trụ sở theo cam kết mà ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam, trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh với giá là 9 tỷ đồng.
Tiếp nhận hồ sơ chuyển nhượng vào tháng 11 năm 2021, ông Lê Phước Nhàn đã ký chỉnh lý giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam mà không xin ý kiến Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Sau đó công ty Phương Nam thế chấp cho ngân hàng và được giải ngân 12 tỷ đồng.
Trên cơ sở điều tra xác minh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang xác định việc ông Lê Phước Nhàn ký chỉnh lý chuyển nhượng quyền sử dụng đất là không thực hiện đúng nhiệm vụ được giao, làm trái quy định của pháp luật về quản lý và sử dụng đất đai gây hậu quả nghiêm trọng, nên khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Nhàn để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin về vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đắk Lắk.
Trịnh Quang Trí nguyên là giám đốc CDC Đắk Lắk cùng với 4 đồng phạm vừa bị truy tố, chuẩn bị đưa ra xét xử.
Năm bị cáo gồm Trịnh Quang Trí nguyên là giám đốc CDC, Trần Thanh Mỹ nguyên trưởng phòng tài chính kế toán, Đặng Minh Tuyết nguyên phó trưởng khoa xét nghiệm, Trần Thị Nguyên Hằng nguyên là nhân viên khoa xét nghiệm và Đinh Lê Lê Na nguyên là nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần Việt Á tại Đắk Lắk và Tây Nguyên.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình triển khai kế hoạch thực hiện xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 phòng chống dịch bệnh COVID-19, Trí đã chỉ đạo Tuyết và Hằng liên lạc trao đổi với Lena để tạm ứng sinh phẩm, hóa chất, vật tư phục vụ xét nghiệm và hợp thức hóa thủ tục thanh toán.
Lúc này, Na đã xin ý kiến của Phan Quốc Việt là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Việt Á về việc cho CDC Đắk Lắk mượn hàng và đã được ông Việt đồng ý. Theo hướng dẫn của Na, Hằng và Tuyết.
Đã soạn thảo các công văn mượn hàng gửi công ty trách nhiệm hữu hạn An Việt, công ty cổ phần thiết bị y tế và dược phẩm Thừa Thiên Huế, công ty cổ phần Việt Á để ký ký. Trong năm 2020-2021, các cá nhân có trách nhiệm liên quan thuộc CDC Đắk Lắk đã lập, ký duyệt, hợp thức hóa hồ sơ của 6 gói thầu vào 6 đợt. Trong đó có 4 gói thầu đã thanh toán và 2 gói thầu chưa ký kết hợp đồng và chưa thanh toán.
Sau khi CDC Đắk Lắc thanh toán tiền cho các công ty, các bị cáo trên đã hưởng lợi từ hàng chục đến hàng trăm triệu đồng từ Lê Na.
Kết quả điều tra xác định hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng là hơn 6,8 tỷ đồng.
Thưa quý vị, mở đầu sẽ là thông tin về vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đắk Lắk.
Ông Trịnh Quang Trí, nguyên giám đốc CDC Đắk Lắk và bốn đồng phạm vừa bị truy tố, chuẩn bị đưa ra xét xử 5 bị cáo gồm Trịnh Quang Trí, nguyên giám đốc CDC.
Trần Thanh Mỹ, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán, Đặng Minh Tuyết, nguyên phó trưởng khoa xét nghiệm, Trần Thị Nguyên Hằng, nguyên nhân viên khoa xét nghiệm và Đinh Lê Na, nguyên nhân viên kinh doanh của Công ty Cổ phần Việt Á tại Đắk Lắk và Tây Nguyên.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình triển khai kế hoạch thực hiện.
Xét nghiệm sàng lọc sars cov hai phòng chống dịch covid mười chín, Trí đã chỉ đạo Tuyết và Hằng liên lạc trao đổi với Lena.
Để tạm ứng sinh phẩm hóa chất, vật tư phục vụ xét nghiệm và hợp thức hóa thủ tục thanh toán.
Lúc này Na đã xin ý kiến của Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Việt Á.
Về việc cho CDC Đắk Lắc mượn hàng và được ông Việt đồng ý.
Theo hướng dẫn của Na, Hằng và Tuyết đã soạn thảo các công văn mượn hàng gửi công ty trách nhiệm hiệu hạn An Việt.
Công ty cổ phần thiết bị y tế và dược phẩm Thừa Thiên Huế, Công ty cổ phần Việt Á để chi ký.
Trong năm 2020-2021, các cá nhân có trách nhiệm liên quan thuộc CDC Đắk Lắk đã lập, ký duyệt, hợp thức hóa hồ sơ 6 gói thầu vào 6 đợt.
Trong đó có 4 gói thầu đã thanh toán và hai gói thầu chưa ký kết hợp đồng và chưa thanh toán.
Sau khi CDC Đắk Lắc thanh toán tiền cho các công ty, các bị cáo trên đã được hưởng lợi từ hàng chục cho đến hàng trăm triệu đồng từ Lena.
Kết quả điều tra xác định hành vi vi phạm.
Quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng là hơn 6,8 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn tống đạt quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Dương Văn Sướng, trú tại tiểu khu 4, thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể và Hoàng Văn Tự, trú tại thôn Chợ Giải, xã Hà Hiệu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Dương Văn Sướng, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Anh Vấn, đơn vị thi công công trình, bị khởi tố về hành vi nghiệm thu.
Thanh quyết toán khối lượng điều chỉnh, bổ sung công trình đường Bản Phục, xã Thượng Giáo, Bắc Nghè 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Sai quy định của luật xây dựng và văn bản hướng dẫn thi hành.
Bị can Hoàng Văn Tự là chuyên viên phòng kinh tế và hạ tầng huyện Ba Bể, bị khởi tố vì đã có hành vi thẩm định điều chỉnh, bổ sung công trình đường Bản Cục, xã Thượng Giáo.
Bắc Nghè 1 xã Địa Linh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, sai quy định của luật xây dựng và văn bản hướng dẫn thi hành, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 170 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam giám đốc, phó giám đốc ban quản lý dự án đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn cùng về tội danh như trên.